Cụ thể, đối với các trường hợp nghi nhiễm ncov, lập tức cách ly tuyệt đối tại các cơ sở y tế.
Bộ Công an khẩn trương chỉ đạo công an các địa phương phối hợp với các ngành cơ quan liên quan.
Giả soát tất cả các trường hợp nhập cảnh và thực hiện việc cách ly các trường hợp nghi nhiễm.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khẩn trương chỉ đạo Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Giả soát toàn bộ các cơ sở lưu trú thực hiện việc cách ly các trường hợp nhập cảnh.
Bộ Y tế khẩn trương triển khai các biện pháp kỹ thuật để sàng lọc nhanh nhất người bị cách ly.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo triệt để khoanh vùng và dập dịch.
Ngay tại địa điểm có người nghi nhiễm hoặc nhiễm ncov.
Đối với trường hợp đến hoặc đi qua tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc trong vòng 14 ngày.
Phải được coi như trường hợp nhiễm bệnh.
Ubnd các địa phương khi có trường hợp mắc bệnh phải công bố dịch ngay.
Thực hiện việc học sinh sinh viên nghỉ học và dừng tất cả các hoạt động tập thể.
Tập trung đông người.
Các lễ hội theo chỉ đạo của Ban Bí thư và của Thủ tướng Chính phủ.
Chiếc khẩu trang vừa bị Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an phối hợp.
Cùng đội quản lý thị trường số 1 của quản lý thị trường Hà Nội phát hiện và thu giữ.
Số khẩu trang này đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và điều đáng nói là giá gốc của mỗi chiếc khẩu trang này là chỉ vài nghìn đồng.
Nhưng chủ hàng đã bán ra thị trường với giá gấp nhiều lần như vậy.
Lợi dụng tâm lý của người dân.
Trước dịch virus.
Corona, chủ cơ sở kinh doanh khẩu trang và dung dịch nước rửa tay tại ngõ 290 Kim Mã, Ba Đình, Hà Nội.
Đã nhập số lượng hơn 600 túi, tương đương với 6.000 chiếc khẩu trang về để tiêu thụ.
Khai thác tại chỗ, chủ cửa hàng là Lương Thị Hải Yến cho biết.
Mua hàng này trên mạng xã hội. Số khẩu trang này được nhập rời khi bán cho khách.
Mới tiến hành đóng gói sản phẩm 10 chiếc trên túi.
Giá mỗi khẩu trang này từ 5 đến 6 nghìn đồng trên chiếc.
Nhưng được bán buôn với giá 65 đến 70.000 đồng một túi.
Đến thời điểm lực lượng chức năng phát hiện thu giữ đã có 2.990 chiếc khẩu trang.
Được chủ cửa hàng bán ra ngoài thị trường. Bước đầu cùng.

hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng đấu tranh làm rõ